Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng nay ngày 23 tháng 7, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện phun khử khuẩn tiêu độc.
Trên toàn địa bàn thành phố trong vòng 7 ngày, đặc biệt là các khu vực đang có diễn biến dịch Covid-19 phức tạp.
Bộ Tư lệnh thành phố, Lữ đoàn Phòng hóa 87, Tiểu đoàn Phòng hóa 38 và lực lượng các quận huyện.
Thành lập hai đội với 16 xe chuyên dụng mỗi ngày, chia ra khử khuẩn các quận huyện trên địa bàn tp hcm.
Dự kiến mỗi ngày hai quận được phun khử khuẩn và kéo dài trong 7 ngày.
Bộ Tư lệnh thành phố yêu cầu các cơ quan đơn vị, ban chỉ huy quân sự thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Nắm rõ tình hình dịch bệnh tại địa phương để đề xuất khu vực tiêu độc khử khuẩn.
Đồng thời phối hợp chính quyền địa phương, các lực lượng đảm bảo an ninh an toàn giao thông.
Chỉ dẫn đường tại các khu vực khử khuẩn.
Ngoài khử khuẩn đường phố, cần xây dựng kế hoạch khử khuẩn trên địa bàn dân cư.
Các khu nhà trọ bằng phương tiện tại chỗ.
Trong ngày hôm nay, hai điểm nóng là thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh sẽ được phun khử khuẩn.